Cảng Đà Nẵng cho biết, tính đến hết tháng 5, lượng hàng hóa thông qua cảng Đà Nẵng tiếp tục tăng mạnh.
Với gần 3,9 triệu tấn hàng, tăng 18% so với cùng kỳ năm ngoái.
Trong đó, hàng nhập khẩu đạt 877.000 tấn, chiếm 22,6%, hàng xuất khẩu đạt 1,6 triệu tấn, chiếm 41,7%.
Hàng nội địa đạt hơn 1,38 triệu tấn.
Đặc biệt, sản lượng container thông qua cảng trong 5 tháng đạt 168.500 tiêu, tăng 23.
Sự tăng trưởng khả quan trên là do cảng Đà Nẵng liên tục đầu tư nâng cấp cơ sở hạ tầng.
Hoạt động sản xuất tập trung vào khai thác cảng và dịch vụ logistics ngoài cảng.
Trong đó, công tác khai thác cảng được chú trọng vào tàu container, tàu khách và tàu hàng trọng tải lớn.